Vâng, thưa quý vị và các bạn, thông tin tích cực cho người dân miền Trung đó là nắng nóng diện rộng sẽ chỉ còn duy trì trong nốt ngày hôm nay.
Còn tại miền Bắc sẽ có mưa, cụ thể là tại thủ đô Hà Nội trong ngày, mưa sẽ xuất hiện tại một vài quận huyện, sau đó lan rộng dần.
Đến nửa đêm thì mưa to, đây là thời điểm rất dễ xuất hiện các trận động đất, các trận rông sét và gió giật mạnh.
Trước khi quý vị đi ngủ thì lưu ý đóng kín các cửa sổ, cửa ra vào để tránh va đập do rông và gió mạnh.
Rút hết các phích cắm không cần thiết để hạn chế sét đánh gây cháy chập.

mưa rào ngắt quãng và lượng mưa không lớn chủ yếu là giữ cho không khí dịu mát
Như là ở Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng.
nhật độ chi tiết cho các tỉnh hành trình cả nước sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật trong phần sau của chương trình
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé